cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.